các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thời gian gần đây, Hà Nội mỗi ngày ghi nhận khoảng gần 30.000 trường hợp mắc mới COVID-19.
Tại nhiều nơi, việc kịp thời ứng dụng hiệu quả các phần mềm quản lý hỗ trợ F tại nhà.
Đã giúp thành phố giảm tải số người bệnh tại các điểm thu dung, cơ sở điều trị.
Cũng như việc các f không phải xếp hàng chờ đợi ở trạm y tế.
Chị MTH ở phường Trúc Bạch cho hay, khi đoán rằng mình đã mắc COVID-19.
Và đã thử que test hiện lên hai vạch.
Chị Hát vào app PC Covid và đường link khai báo tình trạng của Sở Y tế Hà Nội.
Do một người quen gửi.
Trên đó có các thông tin kê khai cụ thể về cá nhân, tình trạng bệnh.
Chị tích vào những gì mình đang gặp phải rồi gửi đi.
Chị Hát cho hay rất ngạc nhiên, sáng hôm sau có cán bộ y tế phường Trúc Bạch.
Gọi hỏi thăm tình hình và gửi cho một tờ khai theo mẫu riêng của phường.
Trong tờ khai có mục để que test có hai vạch và căn cước công dân.
Rồi chụp lại gửi cho cán bộ y tế qua Zalo.
Buổi chiều hôm đó, chị Hát nhận được tin nhắn của Bệnh viện Đức Giang.
Gửi tới F kèm đường link cùng với ID và mật khẩu.
Để vào khai báo sức khỏe hàng ngày. Chị làm theo và thấy account của chị.
Tên chính chủ với các thông tin cá nhân đã được tạo lập.
Chỉ cần tích vào các mục về tình trạng sức khỏe và nhấn nút gửi đi.
Và sau đó nhận được một thông điệp cuối trang web ghi.
Bạn bị nhẹ, không có triệu chứng chuyển nặng.
Hàng ngày, những F như chị Hát sẽ phải khai báo cho đến khi nào.
Thì chờ hướng dẫn tiếp theo.
Trước tình trạng số F tăng cao lên tới vài chục nghìn ca mắc mới mỗi ngày.
Ủy ban dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu các địa phương.
Phối hợp với Sở Y tế tăng cường tập huấn, hướng dẫn và ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong theo dõi, quản lý và chăm sóc điều trị f tại nhà.
Theo đó, các phường, xã, thị trấn củng cố hỗ trợ chăm sóc, quản lý F tại nhà.
Trên cơ sở các thông tin về xét nghiệm, mức độ biểu hiện bệnh của người nhiễm.
Thành lập các nhóm gia lô, cung cấp số điện thoại đường dây nóng.
Thường xuyên liên hệ, cập nhật, trao đổi tại các khu dân cư.
Đảm bảo mọi người dân được tiếp cận nhanh nhất với hệ thống y tế.
Chị Hoàng Thị Hải Ninh, trạm trưởng trạm y tế phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy cho biết.
Những ngày này, các cán bộ nhân viên tại đây đang phải căng mình để hỗ trợ những người bị mắc COVID-19.
Trạm y tế có 9 cán bộ thì 8 người cũng là F.
Chính vì vậy, các cán bộ vừa phải tự cách ly chữa trị ngay tại trạm.
Đồng thời đảm bảo các điều kiện an toàn để hỗ trợ người dân chăm sóc, làm thủ tục.
Mỗi ngày, trạm phải tiếp nhận số lượng bệnh nhân tăng cao lên tới hàng trăm ca.
Đồng thời cũng phải hỗ trợ các bệnh nhân khỏi bệnh.
Chính vì vậy, phường Quan Hoa đã thành lập 6 tổ với 48 thành viên hỗ trợ F0 điều trị tại nhà.
Hàng ngày, qua phần mềm quản lý F, các nhân viên tại trạm y tế sẽ phê duyệt khỏi bệnh cho bệnh nhân.
Bệnh nhân tự test âm tính, chỉ cần gửi ảnh hoặc quay video qua nhóm Zalo.
Sau đó Ủy ban dân phường sẽ ra văn bản xác nhận hết thời gian cách ly.
Chuyển xuống tổ dân phố để gửi tận tay người dân.
Những trường hợp bị thất lạc, người dân ra bộ phận một cửa của phường để được cấp lại với thời gian làm thủ tục.
Hiện nay tất cả các trường hợp dương tính tại nhà, người dân sẽ chủ động quay video hoặc chụp ảnh lại mẫu test.
Kèm ngày giờ, tên tuổi, địa chỉ, số điện thoại và cam kết rồi gửi qua email của trạm y tế.
Sau đó sẽ có cán bộ y tế của phường kiểm tra email và sẽ gửi người dân đường link.
Chamsocsứckhoẻ.hanoi.gov.vn để khai báo.
Với số lượng người nhiễm covid mười chín tăng nhanh, việc cho phép theo dõi quản lý điều trị f tại nhà.
Được đánh giá đã giúp giảm tải số lượng người bệnh tại bệnh viện.
Các điểm thu dung và thuận tiện cho nhiều người khi mắc bệnh.